Thưa quý vị và các bạn, rút kinh nghiệm từ giai đoạn 1 2011-2015, xây dựng nông thôn mới chỉ tập trung vào xây dựng cơ sở hạ tầng.
Khiến nợ đọng xây dựng cơ bản tăng lên, trong khi vấn đề cốt lõi là nâng cao thu nhập cho người dân chưa được chú trọng.
Khiến nông thôn mới kém bền vững.
Từ giai đoạn 2 2016-2020 của chương trình nông thôn mới, các tiêu chí đã được điều chỉnh linh hoạt hơn.
Theo đó thì tiêu chí về phát triển sản xuất, nâng cao thu nhập được tập trung chú trọng, ưu tiên hàng đầu.
Đây được xem là giải pháp quan trọng để chương trình nông thôn mới đi vào thực chất.
Trong giai đoạn 1 của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Từ 2011 đến 2015, việc xây dựng các xã nông thôn mới thực hiện dựa trên bộ 19 tiêu chí quốc gia.
Theo quyết định số 491 năm 2009 và sau đó là một số tiêu chí được sửa đổi bổ sung theo quyết định số 342 của Thủ tướng Chính phủ.
Với 19 tiêu chí bao trùm tất cả các lĩnh vực đời sống kinh tế, văn hóa, xã hội.
Chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới với mục tiêu nâng cao đời sống cho người dân khu vực nông thôn.
Từng bước thu hẹp khoảng cách giữa nông thôn và thành thị.
Đã nhận được sự hưởng ứng của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Hiện nay cả nước đã có hơn 3.500 xã và 55 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, kết thúc giai đoạn 1 xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh các kết quả đạt được, vẫn còn tồn tại không ít những khó khăn.
Đó là sự chênh lệch giữa các vùng miền, bệnh chạy theo thành tích tại một số địa phương.
Đặc biệt là vấn đề nợ đọng xây dựng cơ bản trong nông thôn mới.
Qua thực tế triển khai 19 tiêu chí của chương trình tại nhiều địa phương đã bộc lộ không ít những bất cập.
Nhiều tiêu chí khi thực hiện tại vùng đồng bằng thì phù hợp, nhưng ở vùng núi hải đảo lại không thể áp dụng. Chúng tôi đã khảo sát đánh giá rằng.
Rằng là một cái xã miền núi muốn hoàn thành được 19 tiêu chí thì phải hết khoảng 300 đến 350 tỷ, trong khi các cái tỉnh đồng bằng chỉ hết khoảng 100 đến 150 tỷ thôi. Thứ hai nữa là cái dân trí của đồng bào ở miền núi là còn hạn chế, nhất là ở một địa bàn thì có nhiều dân tộc cùng sinh sống.
Do đó thì công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức và trang bị kiến thức xây dựng nông thôn mới cho đồng bào là còn rất hạn chế và khó khăn.
Kết thúc giai đoạn 1 2011 đến 2015 của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới cho thấy.
Một số tiêu chí trở nên không còn phù hợp và cần có sự điều chỉnh cho sát với yêu cầu thực tiễn.
Ví dụ đối với lĩnh vực y tế, chính phủ đã nâng mục tiêu tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đạt ít nhất là 90% đến năm 2025.
Nhằm hướng tới mục tiêu thực hiện bảo hiểm y tế toàn dân.
Do đó, ngành y tế sẽ phải điều chỉnh chỉ tiêu này trong tiêu chí số 15 về y tế.
Bên cạnh đó, chất lượng thực hiện một số tiêu chí còn khá thấp cũng đặt ra yêu cầu phải có sự đánh giá kỹ lưỡng nhằm tìm ra giải pháp cải thiện.
Từ những tồn tại bất cập trong thực tế triển khai.
Chương trình nông thôn mới giai đoạn 1, việc điều chỉnh lại một số tiêu chí trong Bộ Tiêu chí Quốc gia về xây dựng nông thôn mới cho phù hợp với thực tiễn là hết sức cần thiết.
Để giai đoạn 2 của chương trình nông thôn mới 2016-2020 phát huy hiệu quả.
Ngày 17 tháng 10 năm 2016, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định số 1980 ban hành Bộ Tiêu chí Quốc gia về xã nông thôn mới giai đoạn 2016.
Với nhiều điểm mới để các địa phương dễ vận dụng.
Linh hoạt trong thực hiện các tiêu chí phù hợp với thực tế. Nếu như giai đoạn 1 chúng ta tập trung nhiều vào cơ sở hạ tầng thì giai đoạn 2 là các địa phương đã chủ động chuyển trọng tâm sang những yếu tố liên quan đến chất lượng và tính bền vững, đặc biệt là trong sản xuất, trong môi trường.
Theo quyết định số 1980, Bộ tiêu chí xây dựng xã nông thôn mới vẫn bao gồm 19 tiêu chí, nhưng đã bổ sung và quy định cụ thể hơn một số nội dung của các tiêu chí.
tiêu chí số một về quy hoạch phải dựa vào các tiêu chí
Hoạch phải dựa trên nền quy hoạch chung, đảm bảo thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với ứng phó với biến đổi khí hậu, quá trình đô thị hóa các xã ven đô và đảm bảo môi trường nông thôn.
Công tác thủy lợi phải gắn với việc hình thành các vùng sản xuất nông sản hàng hóa.
Về tổ chức sản xuất, các xã phải có hợp tác xã hoạt động theo luật hợp tác xã 2012 và có mô hình liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ nông sản.
Tại quyết định số 1980, Thủ tướng Chính phủ cũng đã phân cấp rõ ràng 6 tiêu chí do Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh căn cứ vào điều kiện thực tế, nhu cầu phục vụ đời sống dân sinh, phát triển kinh tế xã hội và đặc điểm văn hóa của từng vùng miền để quy định.

thủ tướng chính phủ cũng đã phân cấp rõ ràng sáu tiêu chí do ủy ban nhân dân sinh phát triển kinh tế xã hội và đặc điểm văn hóa